Tính đến rạng sáng nay ngày năm tháng 9, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, mưa lớn vẫn tiếp tục kéo dài, khiến cho nhiều địa phương bị cô lập do mưa lũ dâng cao.
Tại các huyện Trung Du và vùng cao, nước thượng nguồn cùng với nước từ suối khe đổ về các sông rồi đổ mạnh ra cửa biển Nhật Lệ.
Chịu ảnh hưởng của cơn bão số 4 và đợt áp thấp nhiệt đới, những ngày qua trên địa bàn tỉnh Quảng Bình xảy ra mưa lớn kéo dài, gây nên tình trạng ngập lụt ở nhiều địa phương.
Tính đến sáng ngày 5 tháng 9, tình trạng mưa lớn vẫn tiếp tục kéo dài, khiến mực nước ở các sông Kiến Giang, sông Gianh, sông Son, sông Nhật Lệ lên nhanh và đạt mức báo động 3. Dòng nước đỏ ngầu từ các sông đang đổ dồn về cửa biển Nhật Lệ.
Đêm mùng 4, rạng sáng ngày mùng 5 thì lượng nước mưa tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình có thể nói là không cao.
Đến nay, công tác phòng chống thiên tai được các huyện của tỉnh Quảng Bình thực hiện hết sức khẩn trương.
Chính quyền địa phương đang nhanh chóng di rời người dân sống tại các điểm sung yếu đến khu vực an toàn.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận có 2 người chết và 1 người bị thương do mưa lũ.